Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác của chính phủ đã dành cả ngày để làm việc với các địa phương thuộc vùng kinh tế trọng điểm phía Nam để bàn về các giải pháp phục hồi sau đại dịch.
Trong cuộc họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh quyết tâm chưa thay đổi mục tiêu, kế hoạch, nhiệm vụ ngân sách nhà nước năm 2020, do đó chỉ bàn tiến chứ không bàn lùi, phấn đấu đưa kinh tế các tỉnh trọng điểm khu vực Đông Nam Bộ tiếp tục dẫn đầu cả nước.
Trước buổi làm việc với các địa phương vùng kinh tế trọng điểm phía Nam, Thủ tướng đã trực tiếp thị sát khu vực cảng Cái Mép Thị Vải, thị xã Phú Mỹ, thị sát vị trí dự án cầu Phước An.
Thủ tướng cũng đã thị sát vị trí triển khai trung tâm logistics Cái Mép Hạ và thăm khu công nghiệp Hiêu Sung.
Vùng kinh tế trọng điểm phía Nam bao gồm thành phố Hồ Chí Minh và 7 tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Bình Phước, Bà Rịa Vũng Tàu, Tây Ninh, Long An, Tiền Giang.
Đến nay, vùng kinh tế trọng điểm này.
Là trung tâm thu hút FDI lớn nhất của cả nước với hơn 15 dự án FDI còn hiệu lực, 140 khu công nghiệp, khu chế xuất đang hoạt động.
Là một trong những vùng kinh tế tạo động lực phát triển quan trọng hàng đầu của cả nước, đóng vai trò một cửa ngõ kinh tế và là cầu nối giao thương của Việt Nam với thế giới.
Đại diện các doanh nghiệp, nhà đầu tư phát biểu tại hội nghị đã bày tỏ vui mừng về việc Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa ký ban hành nghị quyết về các nhiệm vụ, giải pháp tiếp tục tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công.
Các doanh nghiệp đề xuất chính phủ cân nhắc gia hạn hoãn thanh toán thuế đến năm 2021 để doanh nghiệp có thời gian phục hồi.
Cùng với đó là chính phủ cần tích cực hơn nữa, đồng hành với doanh nghiệp trong phát triển thị trường sau đại dịch.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thủ tướng chỉ đạo tập hợp các ý kiến tại hội nghị để xây dựng một nghị quyết về phát triển vùng kinh tế trọng điểm phía Nam, làm cơ sở một bước phục vụ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Thủ tướng nhấn mạnh đến vai trò quan trọng của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam, là vùng trọng điểm trong bốn vùng trọng điểm của cả nước.
Việc vùng chưa thay đổi mục tiêu, kế hoạch, nhiệm vụ ngân sách của nhà nước năm 2020 là một quyết tâm chính trị của chính phủ và của Đảng bộ 8 tỉnh trong vùng, do đó chỉ có thể bàn tiến chứ không thể bàn lùi.
Và tôi xin nói, trong tương lai gần, đây sẽ là một vùng siêu đô thị có quy mô hàng đầu khu vực Đông Nam Á và cả Đông Á. Một khát vọng của chúng ta như thế cơ mà, chứ không phải là bình thường. Còn cái tương lai gần đó là 10 năm hoặc 20 năm nữa hay là 30 năm nữa, đó là ý chí của chúng ta tập trung lãnh đạo.